Vừa rồi là một số tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng đến với nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu các bộ ngành liên quan, các địa phương khẩn trương hoàn thiện chiến lược.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh và chiến lược khôi phục, phát triển kinh tế.
Nghiên cứu sớm có chính sách kích thích kinh tế có hiệu quả, đảm bảo các chỉ số kinh tế vĩ mô phù hợp với tình hình.
Vừa qua, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, chính phủ đã ưu tiên số 1 cho phòng chống dịch.
Đặt sức khỏe tính mạng của nhân dân lên trên hết.
Nhiều địa phương phải giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội.
Trong đó có các vùng kinh tế trọng điểm, các trung tâm kinh tế lớn, cho nên tăng trưởng quý 3 giảm sâu.
Cụ thể, GDP quý 3 giảm 6,17%, GDP 9 tháng tăng 1,42%.
hầu hết các ngành đều có tăng trưởng quý ba giảm sâu
Đều suy giảm trong quý 3, tổng cầu suy yếu mạnh, giải ngân đầu tư công chưa đạt được mục tiêu đề ra.
Do đó, trong những tháng cuối năm, cùng với nỗ lực cao nhất về phòng chống dịch bệnh.
Chính phủ quyết tâm đẩy mạnh mọi biện pháp để tháo gỡ cơ chế, khơi thông nguồn lực.
Tạo động lực mới, quyết liệt đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công để tăng trưởng kinh tế tốt hơn.
Và tạo tiền đề cho những tháng đầu năm 2022 đưa đất nước trở lại trạng thái bình thường mới.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.